Thời tiết nắng nóng kéo dài đã khiến cho nhiều người chủ quan với bệnh sốt xuất huyết.
Số lượng bệnh nhân mắc bệnh này đã gia tăng đáng kể trong những ngày qua.
Và điều đáng nói là nhiều bệnh nhân cho biết vì nghĩ trời nắng nóng nên khả năng mắc sốt xuất huyết sẽ không cao.
Và chính vì thế không có ý thức phòng bệnh.
Hơn 1.000 ca mắc sốt xuất huyết tại Đà Nẵng, liên tục những ổ dịch mới phát sinh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Số lượng bệnh nhân nhập viện vì căn bệnh này đã gia tăng rất nhanh trong tuần qua.
Một số bệnh nhân cho biết vì thấy nắng nóng nên chủ quan, không nghĩ là bị sốt xuất huyết.
Theo các chuyên gia y tế, thời tiết mưa ẩm sẽ khiến các tác nhân truyền bệnh như là loang quăng, bọ gậy, muỗi sinh sôi phát triển nhiều hơn.
Tuy nhiên, điều kiện vệ sinh kém, môi trường bẩn cũng là yếu tố thuận lợi làm lây lan dịch bệnh, kể cả thời tiết nắng nóng.
Chính vì thế người dân không nên chủ quan, cần ý thức giữ gìn vệ sinh nơi ở.
Phun xịt hóa chất phòng bệnh khi sốt xuất huyết đang vào mùa dịch.